Cũng nhân dịp này, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Hiện nay, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan đang quản lý, nuôi dưỡng, điều trị, phục hồi chức năng và thực hiện các chế độ chính sách cho 146 thương bệnh binh, đối tượng chính sách.
Trong đó có 68 thương bệnh binh nặng, 24 người bị nhiễm chất độc hóa học, 54 bệnh nhân xã hội.
Phát biểu tại buổi thăm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên các thương bệnh binh, người có công với cách mạng, đối tượng chính sách đang điều trị tại trung tâm.
phát biểu tại buổi thăm thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương đồng chí thứ trưởng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe động viên các thương bệnh binh người có công với cách mạng đối tượng chính sách đang điều trị tại trung tâm